Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương vừa bắt giữ nhóm 4 đối tượng có hành vi bắt cóc người nhằm chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, khoảng tháng 7 năm 2023, đối tượng Giao Xin quốc tịch Trung Quốc nhập cảnh vào Việt Nam theo diện du lịch.
Và đến ở cùng bạn gái là Dương Thúy Ái và quen biết ở cùng với các đối tượng Trần Phan Vũ Thanh, Nguyễn Khánh Vĩ tại tỉnh Bình Dương.
Do cần tiền tiêu xài, đầu tháng 12 năm 2023, Giao xin bàn bạc tìm người bắt cóc và đòi tiền chuộc.
Khoảng giờ ngày 21 tháng 12, phát hiện thấy giám đốc một công ty nội thất điều khiển xe ô tô đi một mình.
Thì các đối tượng điều khiển xe mô tô bám theo chặn lại rồi dùng hung khí khống chế đưa về một nhà xưởng và đòi 4,5 tỷ đồng tiền chuộc.
Sau khi tiếp nhận vụ việc, phòng cảnh sát hình sự phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Bình Dương.
Đã nhanh chóng xác định vị trí và bắt giữ được các đối tượng gồm Giao Xin, Nguyễn Khánh Vĩ, Dương Thùy Ái và giải cứu thành công an toàn cho bị hại.
Đồng thời thu giữ số tiền 4,5 tỷ đồng, ba xe ô tô và tăng vật khác.
Riêng đối tượng Trần Phan Vũ Thanh đã bỏ trốn.
Hiện phòng cảnh sát hình sự đang tổ chức lực lượng truy bắt, vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Bộ đội biên phòng tỉnh Thanh Hóa chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng tiến hành bắt quả tang một đối tượng người Lào.
Vận chuyển trái phép khối lượng lớn chất ma túy qua biên giới.
Ngày 21 tháng 12 tại trạm.
Kiểm soát biên phòng cửa khẩu quốc tế Na Mèo, đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa.
Chủ trì phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nam Mèo, Cục Hải quan Thanh Hóa tiến hành bắt quả tang đối tượng.
Công Vang Siong, quốc tịch Lào, đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy qua biên giới.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ 12 bánh heroin, 22.400 viên ma túy tổng hợp, 12,1 kg ketamin.
Tổng trọng lượng khoảng 21,1 kg ma túy các loại, một khẩu súng ngắn và 100 viên đạn, một xe ô tô bán tải và một số tang vật khác.
Quá trình tổ chức phá án đảm bảo tuyệt đối an toàn, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Hồng Đức trú tại huyện Hòa Vang về hành vi tham ô tài sản.
Đức là nhân viên giao hàng thu tiền của công ty cổ phần dược thiết bị y tế Đà Nẵng.
Lợi dụng công việc được giao, Đức đã chiếm đoạt hàng tỷ đồng của các quầy thuốc, nhà thuốc trên địa bàn.
Cụ thể, Đức không kê khai đủ số tiền thu được từ khách hàng vào trong bảng kê khai của công ty.
Mà chỉ nộp về công ty số tiền theo bảng kê, còn lại bỏ ngoài và hợp thức hóa chứng từ để chiếm đoạt.
Từ tháng 1 năm 2021 đến tháng 4 năm 2022, Đức đã chiếm đoạt tiền hàng của các quầy thuốc, nhà thuốc trên địa bàn quận Cẩm Lệ và huyện Hòa Vang.
Tổng số tiền là hơn 1,38 tỷ đồng.
Thưa quý vị, một nhóm đối tượng chuyên lừa đảo bán hàng qua mạng xã hội rồi chiếm đoạt gần 12 tỷ đồng tiền đặt cọc của hơn 3.100 nạn nhân trong cả nước.
Vừa bị công an thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông đấu tranh triệt phá, đồng thời ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Đàm Văn Tuyên.
Sinh năm 1990, trú tại quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo thông tin ban đầu, đầu năm 2021, Đàm Văn Tuyên đã mua các công cụ, phương tiện và lập nhiều tài khoản mạng xã hội khác nhau.
Rồi đăng thông tin các mặt hàng sản phẩm nông nghiệp trên các hội nhóm, trang mạng xã hội để giao bán.
Khi khách có nhu cầu mua hàng, Tuyên yêu cầu họ gửi tiền đặt cọc qua tài khoản ngân hàng.
Nhận được tiền cọc, Tuyền viện ra lý do mình hoặc người thân đang bị bệnh phải đi cấp cứu ở bệnh viện để yêu cầu khách hàng tiếp tục chuyển tiền và hẹn ngày giao hàng cho khách.
Nếu khách hàng không tiếp tục chuyển tiền thì.
Chặn liên lạc.
Người ta khi người ta chuyển cọc thì tôi mang lý do ốm đau con cái mang ra để bắt người ta đặt cọc, sau khi người ta đặt cọc thì mình chặn Facebook, Zalo để chiếm đoạt tài sản. Với thủ đoạn này, từ đầu năm 2021 đến tháng 12 năm 2023, Tuyên đã lừa đảo và chiếm đoạt tiền đặt cọc của 3.109 người dân ở nhiều tỉnh thành phố trong cả nước với số tiền gần 12 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, ngày 16 tháng 12 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Gia Nghĩa đã bắt giữ Đàm Văn Tuyên.
Thu giữ hai điện thoại di động, 10 tài khoản ngân hàng cùng một số tang vật, tài liệu liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.

Tiện vận chuyển hơn 800 kg mỡ động vật bốc mùi hôi thối, không rõ nguồn gốc. Trong lúc thực hiện nhiệm vụ tuần tra, kiểm soát, lực lượng chức năng phát hiện xe khách do Trần Ngọc Quang.
Trú tại thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La làm chủ, dừng đón khách tại bến xe thành phố Sơn La.
Tiến hành kiểm tra bên trong khoang xe có chứa 832 kg mỡ động vật, mỡ bò.
Lái xe là Quang khai nhận thu mua số mỡ trên từ nhiều cơ sở giết mổ trên địa bàn thành phố Sơn La.
Để đem đi Hà Nội tiêu thụ với giá 7 đồng một kg.
Toàn bộ số hàng trên không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Không có giấy chứng nhận kiểm dịch của cơ quan chức năng.
Phần lớn số hàng hóa đã bốc mùi hôi thối và biến đổi màu sắc.
Tổ công tác đã tiến hành tạm giữ số hàng hóa trên để tiến hành xác minh, xử lý theo quy định.